Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý có trong bản tin ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bắt giữ 4 đối tượng và 3 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc.
Ngày 25 tháng 7 năm 2022, lực lượng công an phát hiện tại khu vực thuộc thôn Nà Nọng.
Xã Đề Thám, huyện Trảng Định, tỉnh Lạng Sơn, có một xe ô tô đang chở ba người Trung Quốc.
Không có giấy tờ tùy thân, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Lái xe là Vương Văn Hải, chú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tiếp tục sang Campuchia tìm kiếm việc làm.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an bắt khẩn cấp thêm Nông Thanh Tuấn.
Nguyễn Mạnh Hùng và Bế Văn Thuận cùng chú tại huyện Trảng Định, Lạng Sơn.
Đối tượng Tuấn khai nhận được một người phụ nữ Trung Quốc đặt vấn đề đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đồng ý, biết Hùng có khả năng đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đã liên hệ với Hùng và được báo giá là 90 triệu đồng một người.
Tuấn báo lại với phía bên Trung Quốc giá 100 triệu đồng một người để ăn tranh lệch.
Sau đó Hùng thuê ba xe mô tô, trong đó có một xe do Bế Văn Thuận điều khiển để chở từ khu vực biên giới đến xe ô tô của Hải chở sẵn.
Hải điều khiển xe đi theo hướng Nari Bắc Cạn.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tiêm rất nhiều mũi vào mặt mình. Đau ra chị nằm chị rên, chị khóc. Phải nói là bị stress nặng nề luôn. Gây ra những cái silicoma, tức là những cái u silicon hoại tử ra do là tiêm các cái chất làm đầy không rõ nguồn gốc. Rõ ràng là hành vi này vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, sau một số lùm xùm về chất lượng dịch vụ.
Và từng không ít lần bị cơ quan chức năng xử phạt về nhiều lỗi vi phạm tại nhiều chi nhánh.
Phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Venus by Asian trước đó đã thay đổi website.
Thay tên biển hiệu và đổi người đại diện pháp lý, có dấu hiệu lách luật để tiếp tục kinh doanh.
Đánh vào tâm lý chung của người tiêu dùng khi đi làm đẹp, cơ sở thẩm mỹ Venus by Asian này.
Đã lôi kéo, thuyết phục hàng ngàn khách hàng thực hiện dịch vụ tái sinh đa tầng của họ và hậu quả để lại.
Thì thật khôn lường. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Nhiều nạn nhân lên tiếng cầu cứu sau khi thực hiện dịch vụ tái sinh đa tầng.
Tiền mất tật mang, đẹp chưa thấy đâu nhưng sức khỏe đã ảnh hưởng phần nhiều.
Để tìm hiểu về ma lực khiến những nạn nhân này dành trọn niềm tin vào dịch vụ tái sinh đa tầng.
Của cơ sở thẩm mỹ này, phóng viên đã gọi điện theo số hotline để nghe tư vấn và đặt lịch khám.
Phòng khám của bên em ở đây là phòng khám trực thuộc của Bộ Y tế nhà nước. Các bác sĩ đều đến từ bệnh viện Xanh Bôn và cũng như là bệnh viện 108. Chiều ngày mai đúng không ạ? Vâng. Chiều ngày mai thì em sẽ sắp xếp cho anh vào khoảng từ 14 giờ. Bên em có thể là hỗ trợ anh xe đưa đón đi đón anh tận nơi.

chiều ngày mai đúng không ạ

Sau khi đã đến phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Venus by Asian.
Phóng viên được dẫn lên một phòng nhỏ để được bác sĩ tư vấn về gói liệu trình làm đẹp.
Thì với phương pháp tái sinh hai tầng của chị thì sẽ sử dụng máy Boeing 4.0. Máy Boeing 4.0 này hoàn toàn là cái phương pháp thẩm mỹ nội khoa. Cái gương mặt của em nó rất là đẹp, chị rất là thích cái gương mặt của em. Chính vì cái tình trạng hót của em ấy nó làm gương mặt nó bị gồ ghề, nó bị khúc khỉu, nó không được tròn, nó không được đầy. Thì tăng sinh lên cho chị thì cái tổng thể gương mặt của em nó sẽ đẹp tuyệt vời. Để đạt được.

Chỉ phải tốn vỏn vẹn 8 triệu đồng. Đó là giá.

con số đến bác sĩ ở cơ sở này cũng phải bất ngờ
Ngoài ra, cơ sở thẩm mỹ này còn thuyết phục khách hàng thực hiện ngay dịch vụ tái sinh đa tầng.
Để giữ và nhận thêm.
Nhiều ưu đãi khác.
Thực tế, cơ sở thẩm mỹ này đã không ít lần bị cơ quan chức năng xử phạt.
Về nhiều lỗi vi phạm tại nhiều chi nhánh.
Cũng như thay đổi website, thay tên biển hiệu, người đại diện pháp lý để tiếp tục kinh doanh.
Theo điều tra của chúng tôi, phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Venus by Asian.
Trước đó có tên gọi khác là Thẩm mỹ viện Quốc tế Venus.
Được cấp giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh lần đầu.
Số 01D8044666 ngày 7 tháng 1 năm 2021 với hành nghề dịch vụ chăm sóc da.
Làm đẹp cá nhân, sơn sửa móng tay, móng chân và phun xăm thẩm mỹ.
Do ông Trần Mạnh Quân sinh năm 1996 đứng ra làm đại diện hộ kinh doanh.
Cơ sở này được thành lập với vốn kinh doanh chỉ có 200 triệu đồng.
Và chưa được Sở Y tế Hà Nội cấp phép hoạt động với các dịch vụ xâm lấn.
Xin phép được báo cáo cái nội dung liên quan đến giấy giới thiệu.
Của truyền hình Công an Nhân dân ý. Đối với cơ sở thẩm mỹ Venus tại 61 Ngô Thì Nhậm thì Sở Y tế chưa cấp giấy phép hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ cho cơ sở thẩm mỹ này anh nhé. Thì anh liên lạc với phòng y tế quận Hai Bà Trưng ạ. Và với cái.

Hiện nay được quy định tại Nghị định 177 năm 2020 của Chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Và mức phạt đối với những cơ sở mà khám chữa bệnh hoạt động không phép.
Thì mức phạt sẽ từ 40 đến 50 triệu đồng và có thể bị đình chỉ hoạt động từ 12 đến 24 tháng.
Những hành vi lách luật như thế này sẽ cần phải được xử lý nghiêm.
Để đảm bảo sức khỏe cũng như là quyền lợi của người dân.
Và vấn đề này chúng tôi sẽ được tiếp tục thông tin trong những bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tục từ năm.

2 ngày nay, giá lợn hơi đã hạ nhiệt về dưới 70.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi miền Bắc hôm nay tiếp tục giảm 2.000 đến 4.000 đồng, xuống còn 62 đến 67.000 đồng một kg.
Tại Tây Nguyên, Đắk Lắc, giá giao dịch quanh mốc 65 đến 66 đồng.
Ở miền Nam, lợn hơi đã giảm thêm 2 đồng, còn 63 68 đồng một kg.
Sức mua yếu.
Lợn xuất qua Trung Quốc giảm được cho là nguyên nhân khiến giá hạ nhiệt.
Mặt khác, giá trong nước vốn bị ảnh hưởng bởi thị trường Trung Quốc.
Nên khi giá tại quốc gia này hạ, lợn hơi Việt Nam cũng rẻ hơn.
Hiện giá lợn hơi tại Việt Nam đang thấp hơn Trung Quốc và Thái Lan.
Mới đây, cơ quan chức năng bắt đầu giả soát lại việc xử lý nạn vận chuyển lợn qua biên giới trái phép.
Do đó, nếu ngăn chặn triệt để tình trạng buôn lậu qua biên giới, giá lợn được dự báo còn hạ nhiệt tiếp. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Lợi nhuận 6 tháng đầu năm của công ty cổ phần Bến xe miền Tây giảm xuống mức thấp nhất trong 9 năm qua, dẫu hoạt động vận tải đã phục hồi. Doanh thu 6 tháng đầu năm của doanh nghiệp này đạt hơn 38 tỷ đồng, giảm gần 1 phần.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
Trước đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, đường sắt sẽ áp dụng chương trình ưu đãi tặng vé.
Khi khách hàng mua vé tàu Hà Nội Hải Phòng theo nhóm nhằm thu hút khách hàng đi tàu trên tuyến.
Quảng Ninh sẽ thu phí không dừng trên cao tốc từ mùng 1 tháng 8.
Trên địa bàn tỉnh này hiện có 6 trạm thu phí BOT giao thông trên cao tốc gồm cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Dự kiến trong quý 3 năm 2022 sẽ có thêm 4 trạm thu phí nữa khi cao tốc Vân Đồn Móng Cái hoàn thành và đưa vào khai thác sử dụng.
Đến đầu tháng 7, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh đã yêu cầu các trạm rà soát vận hành.
Sau khi kiểm tra cho thấy các trạm đủ điều kiện để khai thác.
100% ETC. Thưa quý vị, để phát triển du lịch, một bài toán đặt ra cho bất cứ một điểm đến nào đó là làm sao phải giữ chân được du khách.
Gia tăng trải nghiệm và sử.
Dụng các dịch vụ, bởi có như vậy, hoạt động kinh tế du lịch địa phương mới tăng được nguồn thu.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, nhiều điểm dù hấp dẫn nhưng hầu hết khách chỉ lại đến và đi trong ngày.
Đảo Cù Lao Chàm thuộc xã Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là một ví dụ.
Buổi sáng xuất phát từ cảng Cửa Đại, thành phố Hội An, sau chưa đầy 30 phút di chuyển bằng cano.
Du khách đã có mặt tại đảo Cù Lao Chàm.
Mỗi ngày đảo đón hàng ngàn lượt khách.
Thế nhưng Cù Lao Chàm chỉ tấp nập đông vui đến đầu giờ chiều.
Từ khoảng 16 giờ, các hộ dân kinh doanh những mặt hàng lưu niệm như chị Cúc đã bắt đầu đóng cửa.
Cô chòm chỉ có xí buổi trưa thôi.
Buổi trưa, buổi sáng khách ra thôi.
Khách ra biết tới 11, 12 giờ là hết khách.
Còn buổi chiều thì có ra giờ chiếc đi ra đi qua thông thông đi ra rồi đi vô lại thôi chứ không có ở lại.
Khách không ở lại, dịch vụ lưu trú trên đảo chủ yếu là homestay.
Cũng chỉ trông chờ chủ yếu vào những dịp cuối tuần.
Nhiều khách thì cũng nói là cũng nếu ở lại qua đêm cũng có sự buồn.
Bỏ bởi vì ít có trò chơi.
Khách là đi trong ngày là chính và buổi tối thì ở lại ở đây là rất là ít trò chơi.
Cho nên là không lôi cuốn được cái sự hấp dẫn đến khách.
Cù Lao Chàm là khu dự trữ sinh quyển thế giới, hệ sinh thái đa dạng.
Phong cảnh hoang sơ, làng chài yên bình thơ mộng.
Đây là điểm đến không thể bỏ qua của du.
Khách khi tới Quảng Nam.
Thế nhưng theo thống kê, bình quân chỉ có khoảng 5% khách quyết định lưu trú qua đêm.
Bởi thực tế với những dịch vụ đang triển khai như tham quan đảo.
Ngắm san hô, tắm biển, ăn hải sản, khách chỉ cần một ngày trải nghiệm.
Chúng tôi sẽ đầu tư thêm các cơ sở vật chất và đặc biệt là nếu khách ở lại qua đêm.
Thì tiếp tục các loại hình homestay lưu trú cộng đồng tại địa phương.
Và cái thứ hai là các cái trò chơi giải trí ban đêm để khách có cái điều kiện trải nghiệm nhiều hơn ở trên đảo. Trải qua.
Cái thời điểm 2 năm dịch bệnh nó cũng rút ra rất là nhiều bài học.
Có nghĩa rằng là cái chất lượng, tức là cái dòng sản phẩm.
Cái kênh sản phẩm, các cái tour tuyến mà để mà cung ứng ra du khách.
Thì có lẽ là sẽ phải từng bước điều chỉnh, từng bước mình hoàn thiện dần lên.
Theo cái hướng là sẽ đi về chiều sau.
Để giữ chân du khách, cùng với việc đẩy mạnh đầu tư cơ sở hạ tầng.
Xây dựng các chương trình hoạt động vui chơi giải trí ban đêm.
Chính quyền thành phố Hội An đang định hướng xây dựng các tour chất lượng.
Dựa trên những giá trị cốt lõi là bảo tồn và văn hóa bản địa.
Mục đích là để du khách dành thời gian lưu lại trên đảo, khám phá trải nghiệm từ hệ sinh thái.
Và đời sống văn hóa chứ không đơn thuần là tham quan.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là kế hoạch, việc triển khai đến đâu, hiệu quả như thế nào.
Còn phụ thuộc vào quyết tâm của chính quyền và sự phối hợp của người dân cũng như cộng đồng doanh nghiệp.